Tại Hàng Châu, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tham quan tập đoàn Vạn Sự Lợi.
Vạn Sự Lợi là một doanh nghiệp hàng đầu của Chiết Giang, nổi tiếng trong lĩnh vực sản xuất tơ lụa.
Đã 11 năm liên tục được xếp hạng trong danh sách 500 doanh nghiệp lớn nhất Trung Quốc.
Tại đây, Tổng Bí thư đã tham quan các gian hàng trưng bày sản phẩm tơ lụa.
Nghe giới thiệu về tình hình sản xuất kinh doanh và những thành tiệu nổi bật của tập đoàn Vạn Sự Lợi.
Với hơn 40 năm phát triển, tập đoàn Vạn Sự Lợi đã không ngừng lớn mạnh, khẳng định thương hiệu uy tín trên thị trường.
Đi đầu trong đổi mới và sáng tạo, chuyển đổi thành công mô hình ngành công nghiệp sản xuất đặc sắc tơ lụa.
Phát triển sản phẩm truyền thống kết hợp với sáng tạo văn hóa.
Xứng đáng là tấm gương tiêu biểu trong doanh nghiệp dân doanh truyền thống Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Vạn Sự Lợi thực sự là tấm gương tiêu biểu trong doanh nghiệp dân doanh truyền thống của Trung Quốc.
Đồng thời đánh giá cao việc tập đoàn đã coi trọng và làm tốt công tác xây dựng Đảng trong tập đoàn.
Có nhiều đóng góp cho lợi ích chung của xã hội và đất nước Trung Quốc, nhấn mạnh Việt Nam cũng có tơ lụa Hà Đông nổi tiếng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong rằng trong lĩnh vực này hai bên có thể hợp tác với nhau để cùng phát triển.
Việt Nam hoan nghênh các nhà đầu tư, doanh nghiệp có thực lực, có công nghệ tiên tiến của Trung Quốc triển khai các dự án hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các hoạt động của các doanh nghiệp Trung Quốc.
Nói chung và của tập đoàn nói riêng, cùng bảo tồn và phát huy truyền thống văn hóa của hai đất nước.